Sau khi công bố quyết định đình chỉ điều tra và công khai xin lỗi đối với ông Thêm.
Việc giải quyết bồi thường oan sai cho ông sẽ được tiến hành trong thời gian sớm nhất.
Trước đó vào chiều ngày 9 tháng 8, Liên ngành Tư pháp Trung ương đã họp và kết luận.
Ông Trần Văn Thêm là người đã bị điều tra truy tố và xét xử oan trong vụ án.
Ông Nguyễn Khắc Văn bị giết vào ngày 23 tháng 7 năm 1900.
Tại thôn Cầu Diện, xã Đồng Tịnh, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phú, nay là tỉnh Vĩnh Phúc.
Vào năm 1970, ông Thêm bị cáo buộc là.
Giết chết em họ để cướp của và bị hai cấp tòa sơ thẩm và phúc thẩm.
Kết án tử hình dù liên tục kêu oan.
Vào cuối năm 1975, khi người được cho là hung thủ của vụ án bị bắt.
Ông Thêm được trả tự do nhưng chỉ có tờ giấy cho trở về nhà vì được miễn lao động nặng.
Từ đó ông Thêm và các cháu đã gõ cửa nhiều cơ quan ở trung ương và địa phương.
Để nộp đơn kêu oan, đề nghị được minh oan.
Năm 2014, ông Nguyễn Văn Hòa là người đại diện pháp luật của ông Thêm.
Và luật sư đã trích lục được hai bản án sơ thẩm và phúc thẩm.
Đối với ông Thêm tại Công an tỉnh Bắc Ninh.
Từ đó ông Hòa gửi đơn tới Tòa án Nhân dân tối cao đề nghị giải quyết.